Theo dự báo, trong thời gian tới tỉnh Lào Cai có khoảng 2.855 người lao động tại Trung Quốc sẽ trở về nước. Do đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 một cách hiệu quả, tỉnh Lào Cai đã liên tục mở rộng cũng như chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cần thiết triển khai các khu cách ly tập trung số lượng lớn.
Hiện khu cách ly đang được hoàn thiện các khâu cuối cùng, sẵn sàng đón công dân trở về vào cuối tuần này. Bên cạnh đó, tăng cường công tác bảo đảm an ninh trật tự, thực hiện lấy mẫu xét nghiệm, giám sát, kiểm tra việc thực hiện của các đơn vị.